Tại các địa phương đã lên nhiều phương án chống dịch COVID-19. Tuy nhiên, số ca mắc vẫn có chiều hướng gia tăng. Theo thống kê của Sở Y tế Đắk Lắk, từ 16 ngày 24 tháng 10 đến 6 giờ ngày 25 tháng 10, trên địa bàn tỉnh ghi nhận 79 ca mắc COVID-19 tại. Thưa quý vị, cho đến thời điểm hiện tại, tình hình dịch cơ bản đã được kiểm soát.
Cuộc sống đang dần trở về trạng thái bình thường mới. Tuy nhiên, không nên chủ quan vì nguy cơ nhiễm bệnh vẫn có thể xảy ra.
Để không thể bỏ lỡ những thông tin mới về dịch bệnh, sức khỏe, quý vị hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế các bạn nhé.
Xin chào và hẹn gặp lại.